Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã công bố một thỏa thuận cung cấp thêm hệ thống phòng không cho Ukraine, tuy nhiên không nêu rõ thời gian cụ thể.
Tại cuộc họp giữa các bộ trưởng quốc phòng NATO và Ukraine diễn ra hôm 19 tháng 4, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã kêu gọi sự giúp đỡ từ phía các đồng minh.
Chúng tôi nói thẳng điều này, để phòng thủ chúng tôi cần thêm 7 hệ thống Patriot hoặc các hệ thống phòng không tương tự.
Và đó là con số tối thiểu. Chúng tôi có thể cứu được nhiều mạng sống và thực sự thay đổi tình hình.
Trong bài phát biểu qua cầu truyền hình, Tổng thống Zelensky nhấn mạnh Ukraine đang cạn kiệt đạn dược, đồng thời khuyến khích các thành viên NATO tăng cường hỗ trợ quân sự cho Kiev.
Phát biểu sau cuộc họp, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết các đồng minh đã đồng ý cung cấp bổ sung cho Ukraine một số hệ thống phòng không, tuy nhiên không nêu rõ thời gian cụ thể.
Các bộ trưởng quốc phòng NATO đã đồng ý tăng cường và cung cấp thêm hỗ trợ quân sự.
Bao gồm cả phòng không. NATO đã vạch ra các khả năng hiện có trên khắp các tuyến và có những hệ thống có thể được cung cấp cho Ukraine.
Cuộc họp các bộ trưởng quốc phòng NATO diễn ra trong bối cảnh Quốc hội Mỹ chuẩn bị bỏ phiếu liên quan đến khoản viện trợ trị giá 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Đây là thời khắc quan trọng đối với Ukraine khi kết quả của lần bỏ phiếu này có thể thay đổi hướng đi của Kiev trong thời gian tới.